Công ty cổ phần vận tải đường sắt Sài Gòn giảm 20% giá vé đi trên các đôi tàu khách thống nhất kể từ ngày 15 tháng 8.
Đối với các đôi tàu se 3, se 4, se 7, se 8, se 21, se 22, tn 1, tn 2 chạy trong thời gian từ ngày 10 tháng 9 đến ngày 31 tháng 12.
Khách mua vé trước ngày đi tàu 60 ngày trở lên được giảm 50% giá vé. Mua vé trước ngày đi tàu từ 30 đến 59 ngày giảm 30% giá vé.
Thời gian đổi vé, trả vé trước giờ tàu chạy là 72 giờ.
Vé giảm giá này chỉ áp dụng cho hành khách mua vé cá nhân và vé đi tàu có cự ly vận chuyển từ 1.000 km trở lên.
Không áp dụng giảm giá cho loại chỗ giường nằm khoang 4 điều hòa, đôi tàu se 3, se 4.
Trong dịp lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9, Công ty Cổ phần Vận tải Đường sắt Sài Gòn tổ chức chạy thêm đôi tàu Sài Gòn Quy Nhơn và ngược lại.
Cũng trong dịp này, Công ty Cổ phần Vận tải Đường sắt Hà Nội sẽ lập thêm các đôi tàu từ Hà Nội đi Lào Cai, Vinh, Đồng Hới và chiều ngược lại.